Lễ khánh thành tượng đài Bắc Hồ với nông dân Việt Nam đã diễn ra vào tối nay tại quảng trường Thái Bình.
Đây là sự kiện trọng đại có ý nghĩa chính trị văn hóa to lớn, góp thêm sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ, cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Thái Bình vinh dự được 5 lần đón Bác về thăm. Những lần Bác về thăm đều gắn với nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Thái Bình cũng là địa phương đầu tiên đạt năng suất 5 tấn thóc trên một hectare, cao nhất toàn miền Bắc.
Góp công lớn cho sự nghiệp cách mạng của cả nước.
Công trình tượng đài Bắc Hồ với nông dân Việt Nam được đặt tại Thái Bình.
Đã thể hiện được tình cảm của Bác Hồ dành cho người dân Thái Bình.
Cũng như tình cảm của người dân Thái Bình đối với Bác.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Đây là kết quả của quá trình phấn đấu không ngừng nghỉ của nhiều thế hệ cán bộ lãnh đạo, quân và dân tỉnh Thái Bình.
Giai cấp nông dân là lực lượng có vai trò hết sức quan trọng trong sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Không ngại hy sinh, đóng góp sức người, sức của cho cuộc kháng chiến thần thánh của dân tộc.
Thủ tướng đề nghị lớp nông dân mới áp dụng công nghệ bốn.
Có ý chí và tinh thần tự lực, tự cường để khơi dậy nguồn lực của bản thân.
Thủ tướng đề nghị Đảng bộ quân và dân tỉnh Thái Bình làm tốt việc quản lý, giữ gìn.
Phát huy giá trị công trình Bác Hồ với nông dân Việt Nam một cách hiệu quả.
Thiết thực, phát huy tinh thần giáo dục truyền thống của Đảng và dân tộc.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã nhấn nút khánh thành công trình tượng đài Bắc Hồ với nông dân Việt Nam.